Nước Pháp hôm nay bước vào ngày im lặng với các cuộc vận động tranh cử không được tiến hành.
Khi ngày mai chính là thời khắc quyết định của cuộc bầu cử vào nước Pháp.
Liệu đã sẵn sàng quyết định ai sẽ là tổng thống mới, bà Le Pen hay là ông Macron?
Điều đáng nói là theo kết quả của một cuộc khảo sát trước bầu cử tổng thống ở Pháp.
Thì cho thấy là sẽ có một lượng lớn cử tri Pháp không đi bỏ phiếu hoặc là bỏ phiếu trắng.
Ngày mai, mùng 7 tháng 5, chính là ngày diễn ra cuộc bầu cử tổng thống tại Pháp.
Với sự quan tâm của dư luận không chỉ nước Pháp mà toàn bộ châu Âu cũng như trên thế giới.
Ngay trước thềm cuộc bầu cử, các khảo sát mới nhất đều cho thấy ứng cử viên Emmanuel Macron.
Theo đường lối trung dung, đang nới rộng khoảng cách với đối thủ là bà Marine Le Pen.
Thuộc phe cực hữu khi giành được tỷ lệ ủng hộ 63.
Trong khi đó, ứng cử viên Le Pen chỉ nhận được 37.
Ngay trước khi thời điểm tranh cử chính thức khép lại, cả hai ứng cử viên tổng thống Pháp.
Vẫn tích cực vận động sự ủng hộ của cử tri, đặc biệt là các cử tri còn đang.
Do dự khi đứng trước hai sự lựa chọn, một đất nước gần gũi với Liên minh châu Âu EU.
Thương mại tự do theo quan điểm của ứng cử viên Macron hay một đất nước đóng cửa biên giới.
Và từ bỏ đồng tiền chung euro mà bà Le Pen theo đuổi.
Kết quả khảo sát mới công bố cũng cho thấy sẽ có một lượng lớn cử tri Pháp không đi bỏ phiếu.
Hoặc bỏ phiếu trắng khi nhiều cử tri cánh tả thất vọng do ứng cử viên của họ.
Không lọt vào vòng bỏ phiếu thứ hai.
Tôi hiện chẳng nghiêng về ứng cử viên nào. Bản thân tôi cũng đang bị chia rẽ.
Và tôi nghĩ nước Pháp cũng vậy, rất nhiều người dân Pháp sẽ bỏ phiếu một cách miễn cưỡng.
Có hai ứng cử viên, một là bà Le Pen có những quan điểm tôi không ủng hộ.
Tuy nhiên, ứng cử viên Macron, tôi cũng không chắc ông là người sẽ đại diện.
Cho những người dân bình thường chúng tôi. Ông sẽ nhận được sự ủng hộ của những doanh nghiệp.
Ngân hàng hơn. Bản thân tôi cũng không chắc chắn rằng sẽ muốn ai là nhà lãnh đạo đất nước.
Trong lúc này, an ninh cũng là một vấn đề được quan tâm trong cuộc bầu cử Pháp.
Khi nước này gần đây phải đối mặt với hàng loạt vụ tấn công khủng bố.
Theo cố vấn truyền thông Bộ Quốc phòng Pháp, ông Benoit Boulon cho biết.
Pháp sẽ được đặt trong tình trạng báo động cao trong cuộc bầu cử ngày mai.
Ngày bầu cử là một thời điểm rất quan trọng đối với nước Pháp.
Do đó, tất nhiên rất quan trọng với lực lượng an ninh.
Lực lượng an ninh sẽ được huy động một cách tối đa giúp bảo đảm an ninh.
Cũng như bảo vệ quyền bầu cử của các cử tri Pháp.
Cảnh báo an ninh đã được đưa ra ở thủ đô Paris và các vùng lân cận.
Hiện Pháp đang đẩy mạnh chiến dịch truy quét các phần tử cực đoan.
Để bảo đảm an ninh cho ngày bầu cử.
Với việc bắt giữ một số đối tượng tình nghi.
Cũng như thu giữ những vũ khí trong các cuộc đột kích ở Pháp.
Tất cả đang được chuẩn bị chú đáo cho cuộc bầu cử tổng thống.
Được cho là quan trọng nhất trong nhiều thập kỷ qua tại Pháp.